theo liên ngành giao thông vận tải và công an tp hà nội
Cũng đẩy mạnh lực lượng thanh tra chuyên ngành, tập trung thanh tra vào lĩnh vực an toàn thực phẩm trong dịp Tết. Năm 2021, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đặt mục tiêu giảm 8 đến 10 điểm ùn tắc giao thông, trong đó sẽ đặc biệt lưu ý xử lý các điểm nóng gây bức xúc nhất. Theo Liên ngành Giao thông Vận tải và Công an thành phố Hà Nội, năm 2020, toàn thành phố còn tồn tại 34 điểm thường.
Tắc trong giờ cao điểm, trong đó có 33 điểm chuyển tiếp năm 2019 và một điểm phát sinh quý 1 năm 2020.
Trong năm 2021, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đặt mục tiêu xử lý các điểm ùn tắc.
Như Phùng Chí Kiên, Hoàng Quốc Việt.
Nút giao 361 Nguyễn Khang, điểm quay đầu Trung Văn Tố Hữu.
Lối vào đường vành đai 3 đoạn nút giao Bixi, nút giao Nghiêm Xuân Yên.
Nguyễn Hữu Thọ, Linh Đường, Nguyễn Hữu Thọ.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Mỗi xã một sản phẩm OCOP.
Được triển khai từ năm 2019 đến nay đã tạo luồng gió mới.
Trong phát triển kinh tế nông thôn tại Hà Nội.
Để hướng các sản phẩm ô cốp tới thị trường rộng lớn hơn, đặc biệt là xuất khẩu.
Giai đoạn năm 2021-2025, ngoài tìm hiểu rõ thị trường tiêu thụ.
Đối với từng nhóm sản phẩm để tổ chức sản xuất. Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai.
Hiệu quả các chương trình xúc tiến thương mại để sản phẩm có cơ hội tiêu thụ.
Trên thị trường thế giới.
Và đây cũng là nội dung chính của chương trình tuần này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
So với các địa phương lân cận, Hà Nội có nhiều lợi thế trong triển khai.
Thực hiện chương trình ô cốp.
Theo kết quả thống kê, ước tính trên địa bàn các quận huyện, thị xã của thành phố.
Có khoảng 7.215 sản phẩm địa phương.
Nhiều sản phẩm làng nghề, thủ công mỹ nghệ đã xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Hà Nội có trên 5.000 sản phẩm nông sản thực phẩm đã gắn mã truy xuất nguồn gốc.
Đó chính là lợi thế lớn đối với Hà Nội trong việc đánh giá, phân hạng sản phẩm ô cốp.
Hà Nội thì cũng đã ban hành cái kế hoạch 3629 về kế hoạch phát triển cái chương trình OCOP.
Của thành phố.
Từ của năm 2019 đến 2020 thì trong đó đặt ra là từ nay đến 2020.
Sẽ hoàn thành 1.000 sản phẩm được đánh giá qua hội đồng của thành phố.
Để là có cơ sở như vậy thì thực sự Hà Nội hoàn toàn với cái tiềm năng hiện có.
Thì hoàn toàn có thể đáp ứng được buổi mở lễ.
Thứ nhất là đối với cái nhóm nông sản thực phẩm và nông sản chế biến tươi.
Thì chúng tôi hiện nay có khoảng 5.000 sản phẩm đã cấp mã QR code.
Và những sản phẩm đã đi vào hệ thống siêu thị và các cửa hàng nông sản.
Thực phẩm an toàn trên địa bàn thành phố.
Thì đây là những cái sản phẩm mà có thể chúng ta phải hoàn thiện.
Và nâng cấp một chút thì có thể là đảm bảo tiêu chuẩn OCOP.
Thứ hai là Hà Nội có 1.350 làng có nghề, trong đó có 305 làng.
Đã được công nhận lành nghề rồi.
Ở trong mỗi làng nghề đấy thì có rất nhiều doanh nghiệp nghệ nhân.
Đang sản xuất những hàng thủ công mỹ nghệ.
Đây là một khả năng rất tiềm tàng về vấn đề cái sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Sản phẩm làng nghề và nông sản thực phẩm của Hà Nội.
Sau 2 năm triển khai.
Chương trình ô cốp của Hà Nội đã đạt những kết quả quan trọng ban đầu.
Có ý nghĩa tích cực trong việc xây dựng nông thôn mới.
Cũng như góp phần nâng tầm thương hiệu nông đặc sản địa phương.
Năm 2019, Hội đồng đánh giá phân hạng sản phẩm ô cốp thành phố.
Đã tiến hành hai đợt đánh giá, phân hạng với 301 sản phẩm.
Trong đó có 6 sản phẩm tiềm năng 5 sao, 207 sản phẩm 4 sao.
Sản phẩm 3 sao, đạt 100,3 kế hoạch năm 2019 đề ra.
Thành phố Hà Nội phấn đấu đánh giá phân hạng khoảng 700 sản phẩm ô cốp.
Đây là sự cố gắng nỗ lực lớn để đạt mục tiêu đề ra.
Đến hết năm 2020, thành phố đánh giá phân hạng 1.000 sản phẩm.
Đến nay đã có 358 sản phẩm ô cốp đủ điều kiện từ 3 sao trở lên.
Phấn đấu đến hết năm 2020, thành phố có khoảng 700 sản phẩm ô cốp được đánh giá.
Phân hạng, đạt mục tiêu theo quyết định số 3629 của Ubnd tp Hà Nội.
Có 1.000 sản phẩm ô cốp được đánh giá phân hạng.
Cái chủ thể của sản phẩm OCOP là người dân, là doanh nghiệp, là hợp tác xã.
Thì đầu tiên là công tác tuyên truyền chúng tôi đưa lên hàng đầu.
Thì để được tuyên truyền người dân thì chúng tôi lần đầu tiên chúng tôi tổ chức hội nghị triển khai.
Đối với góc độ lãnh đạo quản lý từ thành phố đến quận, huyện và cấp xã.
Để hiểu rõ về chương trình quốc gia ra sao.
Để từ đó, đó là người truyền được cho cái chủ thể sản phẩm OCOP.
Về vấn đề khi tham gia vào cái sản phẩm chúng ta được đánh giá phân hạng sản phẩm OCOP.
Thì có lợi ích là như thế nào?
Và thứ hai nữa, bên cạnh đó, chúng tôi đã thiết lập những tổ tư vấn.
Để hỗ trợ cho các chủ thể cái phương pháp lập hồ sơ.
Và thứ hai, trong đó họ còn thiếu những cái gì.
Cái thủ tục đó thì đơn vị nào cấp.
Thì chúng tôi gọi là ngoài cái việc của quận hỗ trợ thì chúng tôi cần thêm cái tổ tư vấn như vậy nữa.
Với Hà Nội là một cái đất làng nghề thì rất là có tiềm năng trong vấn đề chứng nhận.
Công bố tạo ra những sản phẩm OCOP.
Nhưng tôi tin rằng với những cái truyền thống, những cái đất làng nghề.
Cũng như là với công tác chỉ đạo hiện nay.
Chắn là từ nay đến hết năm 2020 thì cái lượng cái sản phẩm OCOP sẽ được công nhận sẽ đạt rất là lớn.
Đây sẽ là một cái nòng cốt trong các tỉnh, thành phố và đi đầu trong cả nước về vấn đề sản phẩm OCOP.
Bên cạnh việc phân hạng đánh giá sản phẩm.
Để đưa những sản phẩm ô cốp tiếp cận thị trường trong và ngoài nước hiệu quả.
Hà Nội cũng tập trung đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại đối với các sản phẩm ô cốp.
Đặc biệt, Hà Nội đã tổ chức nhiều hoạt động xúc tiến thương mại.
Nhằm hỗ trợ kết nối các sản phẩm ô cốp.
Thông qua các chương trình trưng bày, quảng bá, kết nối giao thương.
Không chỉ tôn vinh các chủ thể có sản phẩm được thành phố công nhận, cấp sao sản phẩm.
Mà còn hỗ trợ các hộ sản xuất, các doanh nghiệp nắm được thông tin thị trường, sản xuất theo đúng nhu cầu thị trường.
Trong các sự kiện quảng bá, xúc tiến thương mại cũng diễn ra nhiều hội thảo kết nối giao thương sản phẩm.
Sản phẩm tiềm năng tham gia chương trình ô cốp và đã có hàng trăm biên bản ký kết.
Ghi nhớ hợp tác về liên kết tiêu thụ sản phẩm ô cốp của Hà Nội.
Thông qua những cái hoạt động như này thì các cái chủ thể người ta tìm đến với nhau, kết nối với nhau.
Đặc biệt là không chỉ ở trong nước mà đã có những cái việc kết nối ra bên ngoài thị trường thì có.
Về cái mặt kinh tế, về mặt văn hóa, về mặt quảng bá hình ảnh và đặc biệt là một cái cơ hội để các.
Nhà vườn người ta nắm bắt thị trường, khảo nghiệm.
Từ đó đưa những cái sản phẩm tốt hơn.
Cái cuộc này nó là sân chơi của chính những người sản xuất chứ không phải là chỉ có chủ thể nhà nước bỏ ra vào đây.
Thực sự là một cái cuộc để người thắt chặt hơn cái liên kết năm nhà, trong đó cái vai trò quản lý của nhà nước.
Nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và các cơ quan thông tấn báo chí, các nhà truyền thông.
Thì việc kết nối như vậy thì nó mới thực sự là bền vững, nó mang lại được những cái giá trị gia tăng và gắn với sự phát triển bền vững.
Thuận lợi của chúng tôi khi tham gia được.
Được tham gia và đánh giá phân hàng OCOP thì được truyền thông nhiều hơn, đẩy mạnh các công tác truyền thông.
Cũng như là có nhiều những cái siêu thị, ví dụ như siêu thị Aeon Long Biên cũng lựa chọn các cái sản phẩm của tôi để đưa vào hệ thống.
Rồi có những cái cửa hàng thực phẩm sạch hoặc là những cái đối tác mà chúng tôi là khách hàng tiềm năng của chúng tôi thì họ cũng qua cái chương trình này họ cũng biết đến chúng tôi để có thể lựa chọn những cái sản phẩm đưa vào hệ thống của họ. Để hướng các sản phẩm.

để hướng các sản phẩm âu cốt

Ngoài tìm hiểu rõ thị trường tiêu thụ đối với từng nhóm sản phẩm để tổ chức sản xuất.
Đặc biệt, Hà Nội sẽ tiếp tục tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại để đưa các sản phẩm ô cốp, đặc sản vùng miền.
Các sản phẩm tiềm năng tham gia chương trình ô cốp của thủ đô nói riêng và cả nước nói chung vào các hệ thống phân phối.
Siêu thị để đông đảo người tiêu dùng trong nước và quốc tế quan tâm và sử dụng.
Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều năm qua, bằng tình cảm, tấm lòng và sự sẻ chia đầy tính nhân văn sâu sắc.
Cộng đồng doanh nghiệp của thủ đô Hà Nội cùng các cá nhân, các tổ chức đơn vị đã luôn đồng hành chăm lo.
Hỗ trợ cho rất nhiều trẻ em có hoàn cảnh khó khăn và đặc biệt khó khăn trên địa bàn thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.
Dù năm 2020 là một năm đầy khó khăn và thách thức đối với các doanh nghiệp khi bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng những khó khăn, thách thức đó không làm phơi đi sự quan tâm đầy trách nhiệm của các doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm đối với những mảnh đời và những số phận khó khăn của các em nhỏ.
Đây là một chương trình giao lưu giữa các nhà hảo tâm với trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt khó khăn tổ chức tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tại chương trình này, hơn 300 học sinh có hoàn cảnh khó khăn và đặc biệt khó khăn của huyện Ba Vì nhận được nhiều phần quà ý nghĩa và thiết thực.
Từ xe đạp, học bổng tới sự hỗ trợ học tập dài hạn trong 3 năm với tổng trị giá các phần quà khoảng 1 tỷ đồng.
Những món quà này không chỉ có ý nghĩa về mặt vật chất, hỗ trợ kịp thời cho nhu cầu thiết yếu trong cuộc sống của các em.
Mà còn giúp các em được thực hiện các quyền cơ bản của mình một cách bình đẳng và bình dị như bao trẻ em khác.
Thông qua sự hỗ trợ bảo trợ này còn góp phần tạo dựng cho các em về một thế giới quan, nhân sinh quan tốt đẹp và nhân văn.
Giúp các em và gia đình có thêm động lực vươn lên.
Trong cuộc sống. Những chương trình của những nhà tài trợ như này và có ý nghĩa với gia đình chúng tôi và tất cả xã hội.
Được những nhà tài trợ cho gia đình chúng tôi, chúng tôi rất hân hạnh và cảm ơn tới tất cả các chương trình.
Và đã tài trợ cho các cháu của chúng tôi được học tốt, học bổng được như này.
Có chương trình như thế này thì về các cháu nó được động viên hơn và nó có tinh thần phấn đấu trong học tập hơn.
Thì cũng là nguồn động viên của các nhà doanh nghiệp, của các hảo.
Nhà hảo tâm đã để ý đến các cháu.
Cháu ở nhà cháu cũng chịu khó, cũng học giỏi nhưng mà vì hoàn cảnh khó khăn.
Nhưng mỗi khi nhà nước hoặc các doanh nghiệp mà tổ chức được càng những nhiều đợt như này.
Các em nó càng có nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Rất là vui mừng về cái chương trình này.
Thực ra nó là cái động lực để cho các cháu phấn đấu không những năm nay còn nhiều năm nữa.
Nó thành cái phong trào ở trên trường, trên xã.
Tất cả các cháu cũng rất là háo hức.
Chương trình đem lại cái tinh thần cho các cháu.
Là cái động lực lớn để tin về một cái tương lai tốt đẹp trong cái xã hội này.
Còn rất nhiều nhà hảo tâm, rất nhiều điều tốt đẹp đưa đến và giúp đỡ những hoàn cảnh.
Cho các cháu dù khó khăn cũng vẫn cố gắng vươn lên.
Năm 2020 là một năm khó khăn chưa từng có đối với các doanh nghiệp.
Khi bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng bằng tình cảm, tấm lòng.
Sự sẻ chia đầy tính nhân văn sâu sắc.
Các doanh nghiệp của thủ đô Hà Nội cùng các đơn vị tổ chức.
Vẫn luôn đồng hành chăm lo, hỗ trợ rất nhiều trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt khó khăn và trẻ em đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhất là trong bối cảnh thành phố Hà Nội hiện nay.
Còn hơn 12.700 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
180 trẻ em có nguy cơ rơi vào hoàn cảnh đặc biệt.
Rất cần sự quan tâm, chia sẻ và giúp đỡ.
Sự tham gia của các doanh nghiệp có thể nói là góp phần.
Vào cái sự sống còn hoạt động của quỹ bảo trợ trẻ em ở các cấp.
Và cũng nhờ cái hoạt động về trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp đối với quỹ.
Thì hình ảnh của doanh nghiệp Việt Nam cũng như là hình ảnh của doanh nghiệp hoạt động ở Việt Nam.
Cũng đã được tôn vinh, cũng đã được mở rộng ra cho cộng đồng trong nước và quốc tế.
Với sự đóng góp, hỗ trợ và đồng hành của các doanh nghiệp thủ đô trong nhiều năm qua.
Thì Quỹ bảo trợ trẻ em của thành phố Hà Nội cũng đã giúp được rất nhiều.
Các em có hoàn cảnh khó khăn.
Hàng nghìn em đã được thực hiện cái ước mơ đến trường của mình.
Có những suất học bổng, có những chiếc xe đạp.
Có những phần quà trị giá để các em tiếp tục thực hiện ước mơ.
Và phấn đấu bình đẳng cùng các bạn học sinh.
Cùng trang lứa của mình.
Đặc biệt là năm nay với một năm có rất nhiều khó khăn do đại dịch Covid gây ra.
Tuy nhiên các doanh nghiệp vẫn thể hiện tấm lòng.
Sự lương tri của mình đồng hành cùng với Quỹ bảo trợ trẻ em cũng như của thành phố Hà Nội để tiếp tục ủng hộ rất nhiều hoạt động từ thiện, nhân đạo và các hoạt động an sinh xã hội của thủ đô Hà Nội. Theo thống.

chỉ trong chín tháng đầu năm hai nghìn hai mươi cộng đồng doanh nghiệp thủ đô hà nội
Đã ủng hộ trên 300 tỷ đồng thông qua các chương trình lớn do Trung ương và thành phố phát động.
Cùng với đó, cộng đồng doanh nghiệp thủ đô cũng xây dựng và triển khai nhiều chương trình khác.
Gắn hoạt động sản xuất kinh doanh với việc đảm bảo an sinh xã hội.
Giúp hàng nghìn hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Ngoài việc mà phát triển kinh tế xã hội thì các cái chương trình để gắn cái việc mà đảm bảo an sinh xã hội.
Để làm sao thứ nhất tạo mọi cái điều kiện cho các cái hoàn cảnh kém may mắn vươn lên trên cuộc sống.
Ngoài đó ra thì chúng tôi cũng gắn kết với các chương trình đảm bảo an sinh xã hội của thành phố.

Đó là trong cái nhiệm kỳ tới đại hội.
Không còn hộ nghèo trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi cũng tập trung để làm sao chia sẻ các cái kiến thức.
Để giúp đỡ cho các em học sinh từ cấp phổ thông đến cấp đại học.
Để em có một cái tri thức, rồi có một công ăn việc làm nó ổn định.
Các cái chương trình thiện nguyện thì chúng tôi cũng đề xuất ra theo nhiệm kỳ.
Có nghĩa là các hoạt động đó nó phải thường xuyên và tính liên tục.
Và gắn với cái việc là các doanh nghiệp phải cam kết đồng hành.
Cùng các cái hoàn cảnh khó khăn để làm sao hỗ trợ một cách nó lâu dài hơn.
Để làm sao họ thoát được các sự khó khăn và vươn lên trong cuộc sống.
Minh chứng của cộng đồng doanh nghiệp thủ đô những năm qua đã cho thấy.
Không chỉ góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế của đất nước.
Các doanh nhân, doanh nghiệp còn góp phần không nhỏ vào đảm bảo an sinh xã hội cho cộng đồng, xã hội.
Đặc biệt, đồng hành vào sự phát triển chung của đất nước không chỉ là trách nhiệm mà còn là lợi ích cho doanh nghiệp.
Từ đó tạo ra giá trị nhân văn, văn hóa cho doanh nghiệp cũng như tăng khả năng cạnh tranh.
Trong bối cảnh hội nhập sâu vào nền kinh tế thế giới.